Trước thực trạng thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội liên tiếp xảy ra các vụ nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại một số trường tiểu học.
Điều này một lần nữa cho thấy công tác bảo đảm an toàn thực phẩm cho học sinh trong trường học tại tất cả các địa phương trên khắp cả nước.
Cần phải được đặc biệt quan tâm chú trọng hơn nữa.
Trường tiểu học Nguyễn An Ninh, thành phố Biên Hòa có hơn 700 học sinh học bán trú.
Do không có bếp ăn tại trường nên để tổ chức bữa ăn trưa cho học sinh.
Nhà trường đã phải hợp đồng với một công ty chuyên cung cấp thức ăn công nghiệp bên ngoài nấu và vận chuyển vào trường mỗi ngày.
Ban giám hiệu nhà trường cho biết, vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm luôn được giám sát chặt chẽ và khắt khe hơn từ đầu vào đến đầu ra.
Chúng tôi yêu cầu công ty phải xuất hóa đơn hàng tháng và cũng như là nhập tất cả các nguồn thực phẩm thì phải có hóa đơn đầu vào.
Đồng thời là công ty sẽ nộp lại tất cả các hóa đơn chứng từ cho nhà trường chúng tôi kiểm duyệt.
Cũng như là hội cha mẹ học sinh cũng sẽ kiểm tra.
Trong khi đó, đối với bậc mầm non hầu hết đều có bếp ăn tại trường nên việc tổ chức học bán trú cho học sinh có thuận lợi hơn.
Đơn cử tại trường mầm non Hòa Bình, thành phố Biên Hòa, có trên 300 trẻ bán trú thì có đến 4 nhân viên cấp dưỡng chuyên về việc nấu ăn cho trẻ.
Thì cũng có ban giám hiệu, công đoàn, thanh tra sẽ luân phiên là sẽ đi trực vào cái buổi sáng lúc 5 giờ rưỡi.
Sẽ cùng với lại cấp dưỡng ở dưới đó để mà tiếp phẩm.
Khi mà phát hiện ra cái nguồn như là hợp đồng cá hôm nay không.
Tươi thì nhà trường sẽ lập tức trả cho cái cơ sở và cơ sở sẽ cung cấp cái nguồn cá sống cho trường.
Tôm, đối với tôm cũng vậy, hoặc là trái cây khi đem vô có dập hay là có chưa chín theo cái nhu cầu là nhà trường sẽ trả lại được cho cơ sở.
Chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa, ngoài các trường mầm non công lập, một số trường tiểu học.
Thì còn có đến hơn 600 bếp ăn phục vụ học sinh là các trường tư thục, nhóm trẻ mầm non.
Do đó, công tác kiểm tra về thực hiện đúng quy định bảo đảm an toàn thực phẩm tại các bếp ăn này.
Cần phải tập trung nhiều hơn trong thời gian tới.
Ủy ban thành phố cũng giao trách nhiệm cho xã phối hợp với lại phòng giáo dục trong công tác mà chỉ đạo.
Bên trung tâm y tế chỉ đạo là cũng thực hiện cái kiểm tra rà soát những cái chỗ mà giữ trẻ.
Những ngày qua, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tăng cường kiểm tra giám sát an toàn thực phẩm trong các trường học.
Tuy nhiên, để không xảy ra các vụ ngộ độc đối với học sinh.
Điều quan trọng nhất là các trường học bếp ăn phục vụ thức ăn học sinh.
Cần phải thực hiện nghiêm ngặt các quy định về bảo đảm an toàn thực phẩm.